Trường. Chào mừng quý vị và các bạn đến với Alo 389 phát sóng vào lúc 19 giờ 45 phút thứ hai hàng tuần trên INTV.
Tuy nhiên trên thị trường vẫn xuất hiện nhiều loại thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ, thuốc tân dược giả.
Ngoài bán trôi nổi trên mạng xã hội, điều nguy hiểm là loại mặt hàng này có nguy cơ len lỏi vào các nhà thuốc được cấp phép để đàng hoàng đến tay người sử dụng.
Gần đây, Bộ Y tế liên tục ra các văn bản cảnh báo về các loại thuốc tân dược giả, thuốc nhập lậu.
Đáng chú ý, có rất nhiều loại thuốc phổ biến đã quen thuộc với người sử dụng.
Đây là hàng loạt những văn bản cảnh báo của Bộ Y tế về các loại thuốc giả được phát hiện trên thị trường trong thời gian gần đây.
Điểm chung dễ thấy là đa số các loại thuốc này đều rất phổ biến và được làm giả tinh vi.
Có loại tem mác chỉ khác nhau một hai ký tự hoặc màu in đậm.
Đây là viên nén tetracycline 250 mg.
Một loại thuốc kháng sinh khá phổ biến bị làm giả tinh vi.
Nhìn nhanh bằng cảm quan, khó có thể phân biệt hộp thuốc thật, thuốc giả.
Tem nhãn chỉ khác nhau một dấu chấm, dấu phẩy hay một dòng chữ in nghiêng.
Hay đây, sản phẩm viên nén dài bao phim Cefuroxim 500 của công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long bị làm giả đã được bán trên thị trường.
Hộp thuốc giả và thuốc thật cũng phải thật tinh tưởng mới có thể phân biệt sự khác nhau.
Ví dụ, trên vị thuốc giả, xung quanh viền in số lô hạn sử dụng nhãn bóng.
Còn vỉ thuốc thật, viền xung quanh có gai.
Hay trên nhãn hộp thuốc giả, chữ N trong chữ viên bị lệch sang phải so với chữ G.
Còn thuốc thật, chữ N trong chữ viên bị lệch sang bên trái so với chữ V như khuyến cáo của Bộ Y tế.
Mẫu thuốc giả do Trung tâm Kiểm nghiệm Thuốc Mỹ phẩm Thực phẩm Hà Nội lấy tại công ty trách nhiệm hữu hạn Dược phẩm Đa Phúc, thôn 5, xã Phù Cát, huyện Quốc Oai, Hà Nội.
Khi mang đi kiểm định cho kết quả không có phản ứng định tính cefuroxim, tức là không có thành phần chính của thuốc.
Uống thuốc mà như không uống, không có tác dụng chữa trị bệnh nào ở đây cả.
Kinh doanh thuốc tân dược là cái mặt hàng đặc biệt.
Khi chúng ta mua thì chúng ta thường sẽ không có mặc cả về giá.
Dẫn đến việc là các đối tượng kinh doanh thuốc giả, thuốc kém chất lượng cũng như là thuốc không rõ nguồn gốc.
Thì thường lợi dụng để tìm kiếm những cái lợi nhuận bất chính từ những khoản kinh doanh này.
Và đồng thời người tiêu dùng thì cũng rất là nhẹ dạ.
Khi chúng ta thấy rằng là trên mạng bán rồi chúng ta đặt mua.
Rồi cái người giao hàng.
Ta đến mình không phải đi đâu cả và chúng ta nhận được thuốc.
Nhưng thực tế ra cái sản phẩm của người tiêu dùng nhận được.
Chưa chắc đã phải là sản phẩm thuốc thật.
Thuốc đúng công dụng, tác dụng mà người dùng tiêu dùng mong muốn.
Đáng chú ý, Cefuroxim 500 là kháng sinh được dùng trong điều trị các bệnh nhiễm khuẩn.
Như viêm đường hô hấp, nhiễm khuẩn tiêu hóa, nhiễm khuẩn tiết niệu, v v.
Một số bệnh nhân phẫu thuật được chỉ định dùng thuốc để ngăn ngừa nhiễm trùng.
Nếu bệnh nhân dùng phải thuốc giả, hiệu quả ngăn ngừa viêm nhiễm không đạt được.
Thậm chí sẽ gây ảnh hưởng đến tính mạng.
Về đường đi của thuốc giả.
Theo nhận định của các cơ quan chức năng.
Thuốc tân dược giả đa số được thẩm lậu từ nước ngoài về.
Nhưng nhiều loại được làm giả ngay tại trong nước.
Thậm chí là sản xuất với quy mô lớn.
Dùng nhà máy thuốc thật để sản xuất thuốc giả.
Đối tượng Phạm Ngọc Bích, giám đốc công ty, chỉ đạo nhân viên thu mua vỉ nhựa và màng nhôm.
Tập kết về nhà kho tại ấp 7 Nhị Thành, Thủ Thừa, Long An.
Quá trình mở rộng điều tra, khám xét các địa điểm liên quan.
Công an tp Hồ Chí Minh đã thu giữ được nhiều lọ dùng làm nguyên liệu.
Nhiều dụng cụ máy móc để sản xuất thuốc giả.
Thuốc giả sản xuất xong thì thuê vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó lên mạng trào bán.
Mỗi lô hàng thuốc giả thu lợi từ 300 triệu đến 400 triệu đồng.
Điều đáng nói là đường dây này đã sản xuất thuốc giả từ năm 2000.
Nhưng đến năm 2022 mới bị phát hiện bắt giữ.
Rồi em mua mấy cái viên thuốc Việt Nam lên.
Đem lên đời thành thuốc Pháp.
Để bán cho nó có giá một chút.
Là em mua cái viên về em bỏ vô cái ép vỉ.
Vô cái máy ép vỉ làm bằng co làm cái màng ép nhiệt lên để thành cái viên thuốc.
Thuốc hiệu Neocodion của Pháp.
Thì thu lợi nhuận thì.
Với cái giá thành của Việt Nam thì giá 9.000 em bán ra giá.
Liều lĩnh sản xuất thuốc giả ngay tại nhà máy thận.
Như Phạm Ngọc Bích.
Trên thực tế không có nhiều người làm được.
Tình trạng phổ biến hơn là các đối tượng nhập lậu thuốc tân dược từ.
Nước ngoài về rồi tìm cách đẩy ra thị trường tiêu thụ kiếm lời.
Đa phần các vụ phát hiện bắt giữ thuốc nhập lậu.
Đều ở thời điểm thuốc đã vào sâu trên thị trường nội địa.
Trong thời gian vừa qua thì cái nguồn cung.
Từ các nguồn thuốc nhập khẩu đã bị giảm sút rất nhiều.
Do tình hình đại dịch Covid 19 dẫn đến cái việc là.
Các cái sản phẩm mà chính hãng hoặc là được nhập khẩu một cách trực tiếp.
Được sự cho phép của Bộ Y tế là chưa đảm bảo được.
Cho cái nhu cầu người dân, dẫn đến là xuất hiện các cái sản phẩm dược nhập khẩu không chính hãng, rồi những sản phẩm dược không rõ nguồn gốc xuất.
Mới đây nhất, lực lượng quản lý thị trường đã ập vào một căn hộ.
Tại trung cư trên đường Lê Văn Lương, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Phát hiện một số lượng lớn thuốc tân dược.
Lên đến 150 đơn vị thuốc.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Không đủ điều kiện chữa trị bệnh. Qua kiểm tra ban đầu thì phát hiện toàn bộ số hàng hóa là thuốc.
Lậu do nước ngoài sản xuất. Qua kiểm tra ban đầu là thấy toàn bộ số hàng này chưa có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa. Lô hàng thuốc được xác định là 30.
Không hóa đơn chứng tử, không được Bộ Y tế cấp phép lưu hành.
Và cơ sở lưu trữ không được cấp phép kinh doanh thuốc.
Trước tình trạng nhức nhối thuốc tân dược giả, thuốc nhập lậu.
Cục Quản lý Dược đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố, y tế các ngành.
Tăng cường việc thanh tra, kiểm tra các cơ sở kinh doanh.
Bán buôn, bán lẻ thuốc trên địa bàn.
Đảm bảo kinh doanh thuốc có đầy đủ hóa đơn chứng từ hợp lệ.
Kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hành vi kinh doanh thuốc.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, thuốc nhập lậu.
Đặc biệt, Cục Quản lý Dược có văn bản đề nghị Hà Nội.
Mở cao điểm kiểm tra thuốc giả, thuốc nhập lậu trong thời gian sắp tới.
Trả lời phỏng vấn của phóng viên Alo 389.
Đại diện Tổng cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương cho biết.
Cơ quan này đang tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng khác.
Đặc biệt là Bộ Y tế, nhằm tăng cường kiểm soát với mặt hàng thuốc.
Được lưu thông trên thị trường.
Mỗi khi có cảnh báo là thuốc giả, thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thì lực lượng quản lý thị trường sẽ chuyển ngay thông tin.
Đến các địa bàn có liên quan để tiến hành ra soát, nắm bắt thông tin.
Lập tức kiểm tra xử lý ngay nếu phát hiện ra những sản phẩm đó lưu hành trên thị trường.
Dù vậy, công tác quản lý, kiểm tra, kiểm soát thị trường thuốc tân dược.
Được nhận định còn nhiều khó khăn.
Nổi bật lên có ba cái nhóm khó khăn chính.
Thứ nhất là các cái tổ chức cá nhân thì luôn luôn tìm mọi cái cách để mà có thể làm sao để chót lọt.
Đưa đến tay người tiêu dùng và từ đó kiếm những khoản lợi nhuận lớn.
Chính vì vậy cho nên là cái phương thức.
Thủ đoạn nó thay đổi hàng ngày.
Và lực lượng quản lý chúng tôi phải luôn luôn có những bộ phận.
Chuyên môn đặc biệt để chúng tôi nghiên cứu và rút ra những cái bài học.
Kinh nghiệm và từ đó có cái phương thức đấu tranh tốt hơn.
Cái vấn đề thứ hai là các cái sản phẩm là thuốc giả, thuốc kém chất lượng.
Cũng như là thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ thì được bày bán tràn lan ở trên mạng.
Dẫn đến việc là chúng tôi phải có những bộ phận chuyên môn.
Theo dõi hàng ngày để xem là các cái sản phẩm.
Mà được bày bán như thế thì đã được cấp phép chưa, đã được lưu hành chưa?
Cũng như có đảm bảo về nguồn gốc xuất xứ hay không.
Trong trường hợp phát hiện ra những cái trang web mà bày bán các sản phẩm như thế.
Thì chúng tôi sẽ thông báo đến các cục quản lý thị trường địa phương.
Cũng như các đơn vị chức năng khác để chúng tôi tiến hành kiểm tra xử lý kịp thời.
Vấn đề thứ ba chúng tôi gặp khó khăn đấy là cái ý thức của người dân.
Hiện nay người dân chúng ta thì thường là mua thuốc là theo có thói quen là không.
Mua thuốc theo đơn và chúng ta mua chúng ta tự sử dụng.
Dẫn đến cái việc là đôi khi chúng ta cũng đã tự đánh mất cái cơ hội.
Được chữa bệnh đúng lúc, đúng chỗ và thậm chí là đối với những cái.
mà hàng giả hàng kém chất lượng thì dẫn đến việc là có thể ảnh hưởng ngay đến sức khỏe của người tiêu dụng
Các cơ quan quản lý vào cuộc gắt gao hơn nhằm kiểm soát tốt chất lượng thuốc chữa bệnh.
Các chuyên gia y tế khuyên cáo để bảo đảm mua được thuốc tốt, giá rẻ.
Người tiêu dùng cần nâng cao nhận thức, khi mua thuốc cần khám bệnh, kê đơn.
Mua thuốc ở những cơ sở lớn có tên tuổi, xem kỹ thời hạn sử dụng ghi trên sản phẩm.
Ghi nhớ thông tin về những loại thuốc đã bị làm giả và kém chất lượng.
Do cơ quan quản lý công bố để khỏi hứng chịu cảnh tiền mất tật mang.
Liên quan đến vấn đề này, một trong những thông tin được quan tâm là.
Chế tài xử phạt các hành vi vi phạm trong lĩnh vực kinh doanh thuốc như thế nào?
Theo Nghị định số 185/2013 NDCP ngày 15 tháng 11 năm 2013 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động thương mại, sản xuất.
Buôn bán hàng giả, hàng cấm và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Và Nghị định số 124/2015 NDCP ngày 19 tháng 11 năm 2015 về sửa đổi bổ sung một số điều.
của Nghị định số 185/2013 NDCP.
Kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ có thể bị phạt tiền từ 30 đến 40 triệu đồng.
Tại Nghị định số 117/2020 NDCP ngày 28 tháng 9 năm 2020 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Thì sản xuất, kinh doanh thuốc chữa bệnh chưa được phép lưu hành.
Hoặc mới thử nghiệm, chưa được phép sản xuất, nhập khẩu.
Có thể bị phạt tiền từ 60 đến 80 triệu đồng.
Ngoài ra, trong trường hợp gây chết người hoặc tổn hại nghiêm trọng đến sức khỏe của người khác.
Người vi phạm có thể bị xử lý hình sự.
Chuyển sang tiểu mục kết nối.
Lúc này, thị trường bánh trung thu đã bước vào giai đoạn nhộn nhịp.
Ngoài các loại bánh trung thu của các thương hiệu với giá bán tăng từ 2
Nguồn nguyên liệu tăng.
Trên các trang thương mại điện tử, các trang Facebook.
Rầm rộ quảng cáo loại bánh trung thu mini xuất xứ từ Đài Loan, Trung Quốc.
Chỉ khoảng 4.000 đồng cho mỗi chiếc bánh.
Tuy nhiên, những loại bánh này có thực sự an toàn cho sức khỏe người tiêu dùng hay không?
Thì không ai dám nói.
Bởi nó không có bất cứ một loại giấy tờ nào đi kèm.
Các loại bánh trung thu mini được quảng cáo là hàng nội địa Trung Quốc.
hoặc nhập khẩu từ Đài Loan.
Có giá siêu rẻ, gồm nhiều vị như vị dâu, cam, dứa, hoa hồng.
Đáng lưu ý, bao bì của loại bánh trung thu này đều in bằng tiếng nước ngoài.
Không có tem nhãn phụ ghi bằng tiếng Việt theo quy định.
Đối với hàng hóa nhập khẩu từ nước ngoài.
Những loại bánh trung thu mini này.
Chủ yếu được giao bán theo lời giới thiệu của chủ cửa hàng trên mạng.
Mà không hề có giấy tờ thông tin để chứng minh về nguồn gốc xuất xứ và chất lượng sản phẩm.
Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã có khuyến cáo người tiêu dùng.
Tuyệt đối không lựa chọn mua sản phẩm trôi nổi, không có nguồn gốc, hàng hết hạn sử dụng.
Bao bì rách nát, sản phẩm biến dạng.
Cần xác định lựa chọn bánh ở những địa điểm kinh doanh xác định.
Đáp ứng các yêu cầu về điều kiện kinh doanh thực phẩm.
Bảo quản đúng quy định trên nhãn sản phẩm của nhà sản xuất.
Tránh những trường hợp ngộ độc đáng tiếc xảy ra.
Một kết nối cũng đã kết thúc chương trình Alo 389 tuần này của chúng tôi.